Tại khu du lịch quốc gia Côn Sơn Kiếp Bạc, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đang diễn ra lễ hội xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm 2019.
Hàng nghìn lượt du khách đã đổ về nơi đây để tham gia các lễ hội dân gian và vãn cảnh.
Lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm nay được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 685 năm ngày viên tịch của Đệ Tam Tổ Trúc Lâm Huyền Quang Tôn Giả.
Đến với lễ hội, du khách sẽ được tham dự rước nước là một nghi lễ quan trọng trong lễ hội Côn Sơn với mục đích lấy nước làm lễ mộc dục, tắm tượng, biểu hiện ước muốn cầu mùa, cầu nước.
Ngoài ra, khách chảy hội sẽ được thưởng thức các đặc sản văn hóa xứ Đông như hội thi bánh chưng, bánh dày, giải vật dân tộc, liên hoan pháo đất cùng nhiều trò chơi dân gian.
Phong cảnh ở đây đẹp, mát mẻ mà không còn những cái nạn tệ nạn.
Nổi danh với các nghi lễ trò hội đặc sắc lại được tích hợp.
Nhiều sản vật văn hóa đặc sắc của xứ Đông, lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc ngày càng phong phú, hấp dẫn, là bữa tiệc văn hóa đặc biệt không chỉ của Hải Dương mà còn của cả nước.
Lễ hội diễn ra đến hết ngày 27 tháng 2, tức 23 tháng Giêng âm lịch.